Con dõi về nơi đất mẹ miền Trung, cứ mỗi năm lại sống cùng bão lũ.
Vẫn cái nghèo cả một đời lụ khụ. Bão đổ về, cuộn trào hết xót xa.
Song, miền Trung chưa bao giờ đơn độc. Trong những lúc gian lao khó khăn ấy.
Tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách lại là chất keo kết nối mỗi người dân nước Việt.
Cùng hướng về miền Trung thân yêu để tiếp thêm sức mạnh cho những người dân miền Trung.
Vượt qua sự nghiệt ngã của thiên nhiên.
Đó không chỉ là những sự sẻ chia mang giá trị về vật chất.
Mà còn là những cảm thông mang nhiều giá trị tinh thần thông qua các tác phẩm nghệ thuật.
Và một trong số đó chính là ca khúc Hướng về miền Trung bão lũ.
Của đại tá nhạc sĩ Văn Đình Công, một người con của mảnh đất Hà Tĩnh kiên trung.
Là một người lính có nhiều năm gắn bó với công tác thanh tra tài chính tại Cục Tài chính Bộ Quốc phòng.
Chủ yếu các sáng tác của đại tá, nhạc sĩ Văn Đình Công.
Đều được viết từ nguồn cảm hứng về những người chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Có thể kể tới như.
hay không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân không quân
Những khúc quân hành hào sảng, cảm hứng sáng tác của người nhạc sĩ quân đội.
Luôn hướng về quê hương Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Luôn là nỗi niềm khắc khoải về mảnh đất đầy nắng gió.
Nơi ông sinh ra, miền quê Kiên Trung.
Quanh năm gánh chịu biết bao thiên tai lũ lụt.
Ca khúc Hướng về miền Trung bão lũ.
Đã được ông viết với thật nhiều nỗi niềm như thế.
Cuối tháng 9 năm.
Thì có một cái cơn bão.

Hoành hành tương đối dữ dội.
Từ Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Trong đó là Quảng Bình và Hà Tĩnh là những cái địa phương chịu nặng nề nhất.
Thì hôm đấy là buổi tối tôi xem thời sự.
Thì thấy trên TV là hiện lên cái cảnh.
Mà nước ngập.
Mái nhà và có những cháu bé là dỡ những viên ngói mà chui đầu lên.
Và có những cụ già là lội nước ngập đến cổ.
Và giơ hai tay.
Đi nhận xuồng cứu trợ là nhận cái thùng mì tôm cứu trợ.
lúc bây giờ tự nhiên đứt mắt

Tôi nghĩ đến, bởi vì tuổi thơ tôi cũng rất là dữ dội.
Ở cái quê hương Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Là cái vùng mà ở hạ lưu của cái dòng sông Phố và dòng sông Ngàn Sâu.
Thì bình thường rất là hiền hòa.
Nhưng những mùa bão lũ thì rất là dữ dội.
Thì tuổi thơ của chúng tôi cũng có những cái cảnh đấy.
Tự nhiên tôi nhớ đến quê hương.
Lòng nó quặn thắt.
Rồi sau đấy thì cái bài hát cứ thế ra đời.
Và nó thể hiện lên được là cái tấm lòng của tôi.
Cũng như những người con miền Trung xa xứ.
Hướng về quê hương.
Cũng như tấm lòng của cả Tổ quốc.
Hướng về vùng miền Trung.
Đang chịu nhiều thiên tai.
Mỗi năm cứ đến mùa mưa bão.
Miền Trung lại gồng mình chống trả sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Mỗi lần như vậy.
Quân đội luôn là một trong những lực lượng đầu tiên.
Tham gia cứu trợ kịp thời cho người dân.
Những nơi phải gánh chịu hậu quả nặng nề sau cơn lũ.
Ở đó chúng ta không chỉ thấy tình đồng bào quê hương.
Mà còn thấm đẫm tình quân dân.
Cùng nhau vượt qua cơn hoạn nạn.
Thương lắm nơi con lũ đi qua.
Thương lắm những đàn lợn, đàn gà.
Những hàng cây, mái nhà trôi theo dòng lũ cuốn.
Cũng là một người con của quê hương Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Ông Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Đã đồng cảm sâu sắc với nhạc sĩ Văn Đình Công.
Ngay khi nghe ca khúc Hướng về miền Trung bão lũ.
Với ông Thành.
Bài hát thật nhiều giá trị.
Đó là tình cảm da diết, xót xa.
Trước cảnh quê hương phải hứng chịu.
Những cơn sóng hung dữ.
Nhưng vẫn gửi gắm một điều.
Rằng những người con kiên cường của mảnh đất Hà Tĩnh.
Anh hùng này sẽ lại đứng dậy.
Và vươn lên.
Ca khúc cũng chính là cầu nối tình cảm giữa ông.
Với nhạc sĩ Văn Đình Công.
Để từ âm nhạc mà vun đắp.
Nên một tình bạn keo sơn gắn bó.
Trong cái tác phẩm.
Về miền Trung của.
Nhạc sĩ Văn Đình Công.
Thì chúng tôi thấy rằng là ông viết.
Với cả cái tấm lòng, niềm cảm xúc.
Của một người con của quê hương.
Mà cái điều đặc biệt nhất.
Là đó chính là cái nỗi niềm.
Và có thể nói rằng.
Cùng chia sẻ những cái khó khăn.
Đối với nhân dân miền Trung.
Một cái ý cũng rất hay của tác giả.
Mặc dù khó khăn như vậy.
Nhưng người Nguyễn Trung vẫn không chịu khuất phục.
Vẫn vươn lên.
Đối với mỗi một người nhạc sĩ.
Có lẽ điều hạnh phúc nhất là đứa con tinh thần của họ.
Lan tỏa mạnh mẽ đối với người nghe.
Với giai điệu lắng đọng.
Trầm buồn nhưng vẫn đầy khỏe khoắn.
Hướng về miền Trung bão lũ.
Có lẽ được viết lên từ trái tim đầy yêu thương.
Của nhạc sĩ Văn Đình Công.
Như tiếng lòng của những người con.
Nơi mảnh đất anh hùng này.
Bài viết thì với cái nhịp điệu 24.
Và với cái lời.
Thì hết sức tha thiết.
Và tôi cho rằng trong cái bài hát này.
Đã tạo được một cái dấu ấn hết sức.
Lắng đọng cho người nghe.
Khi nghe nói những cái bão lũ.
Những cái.
Thảm khốc của thiên nhiên.
Bài hát đã truyền tải được.
Cho những tình cảm con người.
Chia sẻ trong bão lũ.
Và tôi hy vọng với cái bài hát này.
Thì có thể rồi có sức lay động.
Và truyền cảm không chỉ dừng lại.
Ở cái miền đất miền Trung.
Đau thương này mà có sức truyền tải.
Rung động lên cả đất nước Việt Nam chúng ta.
Tình yêu quê hương mà biểu hiện cụ thể nhất.
Chính là tình cảm với gia đình.
Với mái nhà mà tuổi thơ.
Mỗi con người gắn bó.
Tình cảm hướng về miền Trung.
Cũng là tình cảm mà nhạc sĩ Văn Đình Công hướng về.
Những người thân trong gia đình.
Nơi quê hương Hà Tĩnh.
Nhạc sĩ Văn Đình Công vừa là một người anh.
Vừa là tấm gương mẫu mực.
Bởi sự chăm chỉ, nghị lực, tài năng.
Về thăm quê.
Được nghe anh em kể về quê hương đang đổi thay từng ngày.
Trong ánh mắt cương nghị của ông.
Không giấu nổi thật nhiều niềm xúc động.
Anh Văn Đình Công là một anh trai sống rất mẫu mực.
Làm gương cho các em noi theo.
Và rất là tình cảm.
Có hiếu với bố mẹ.
Anh trai tôi là.
Cũng có năng khiếu từ nhỏ.
Về nhạc sĩ.
Và từng nốt nhạc đầu tiên là do bố.
Của bố Văn Đình Chính.
Anh sáng tác những bài rất là hay.
Cụ thể cái bài gần đây là anh.
Sáng tác bài hướng về miền Trung.
Và tôi hát tôi rất thích.
Đối với nhạc sĩ Văn Đình Công.
Âm nhạc luôn là người bạn đặc biệt.
Đồng hành cùng ông trong cuộc sống.
Ít ai biết được rằng.
Người đầu tiên đưa âm nhạc.
Tới với cậu bé Văn Đình Công thuở nào.
Chính là người cha của ông.
Ông Văn Đình Chính là một giáo viên dạy toán.
Nhưng lại có niềm đam mê lớn lao đối với âm nhạc.
Ông chính là người thầy đầu tiên nuôi dưỡng.
Truyền lửa đam mê cho con trai mình.
Và như nhạc sĩ Văn Đình Công chia sẻ.
Bóng cha, dáng mẹ.
Chính là nguồn cảm hứng.
Để ông viết lên những giai điệu giạt rào cảm xúc.
Cho ca khúc Hướng về miền Trung bão lũ.
Tôi ngày xưa.
Giải phóng từ.
Lớp 8 đến lớp 10.
Không có năng khiếu.
Tôi thì cũng có sáng tác một bài.
Dưới mái trường.
Cái tình thầy trò.
Thì Công cũng học tập từ đó.
Mà sau này.

Nhiều bài của Công tôi thấy là.
Rất là hợp tình hợp lý.
Rất là có tình yêu quê hương.
Nhất là trong thời gian lũ lụt.
Thì công làm cái bài.
Như vậy á.
Hướng về miền Trung.
Như vậy là rất tốt.
Ngay từ nhỏ.
Từ hồi học cấp 1.
Thì Văn Đình Công đã.
Yêu văn yêu.
Nhạt lắm rồi.
Thế học với một cô giáo.
Tên là cô Điều.
Thế là Văn Đình Công.
Là sáng tác luôn một bài hát.
Em ăn cơm với tôm riêu.
Em học với cô giáo Điều.
Nghĩa là thích cô lắm.
Riêng đối với những bài hát.
Của Văn Đình Công sáng tác.
Thì tôi thấy là Văn Đình Công.
Là sáng tác được những bài.
Toát lên được những cái tinh thần.
Của những chủ đề.
Ví dụ như miền Trung bão lũ.
Chẳng hạn. Thì dân chúng là rất khổ như thế.
nhưng mà văn đình công
Văn Đình Công là sáng tác.
Để mà ca ngợi cái tinh thần.
Bà con là chịu thương chịu khó.
Là biết là.
Rồi giúp đỡ lẫn nhau.
Thì tôi thấy là văn Đình Công là có nhiều nét là.
Đáng là để cho.
Mẹ là rất vui lòng.
Đã có nhiều ca khúc viết về miền Trung.
Nhưng có lẽ hướng về miền Trung bão lũ.
Của nhạc sĩ mặc áo lính.
Là một ca khúc thật đặc biệt.
Không phụ thuộc vào cấu trúc truyền thống.
Nhạc sĩ Văn Đình Công đã sáng tạo.
Cấu trúc giai điệu riêng cho bài hát của mình.
Bi ai là thế.
nhưng vẫn hào hùng, tựa như ý chí kiên cường.
Của những người con giải đất miền Trung.
Lúc bấy giờ thì cũng không biết là.
Nhạc trước hay giai điệu trước hay là ca từ trước?
Giai điệu cứ thế gọi nhau ra.
Xuất phát từ đáy lòng.
Và trong tất cả tác phẩm của tôi thì nó thể hiện lên.
Một cái sự.
Tuy là đau thương mất mát về bão lụt.
Nhưng thể hiện được sự kiên định.
Một sự ý chí quật cường.
Của người dân miền Trung chúng tôi.
Và cũng như bản thân tôi là một người chiến sĩ.
Được rèn luyện trong quân đội nói riêng.
Và cũng như các chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung.
Là thể hiện được một ý chí.
Dũng cảm và không ngại khó khăn gian khổ.
Vươn lên để chiến thắng.
Kể cả kẻ thù ngoại xâm cũng như là kẻ thù thiên tai.
Thực sự khi tôi viết.
Đây là tiếng lòng của tôi.
Tiếng lòng của tôi đối với quê hương.
Đối với Hương Sơn, đối với Hà Tĩnh, đối với miền Trung.
Thì khi sáng tác là cũng không nghĩ là.
Để có một cái tiếng vang gì đâu.
Thực sự là.
Đây là tiếng lòng của mình để gửi gắm.
Nhưng sau khi đứa con tinh thần.
Đã ra đời mà được đón nhận.
Được một số khán giả là.
Khán thính giả nghe.
Và cảm thấy cảm thụ được.
Cái tấm lòng.
Với cái ý đồ của cái.
Cũng như là cái nội dung của bài hát.
Thực sự là với tư cách là người.
Sáng tác ra tác phẩm thì tôi.
Rất là xúc động, rất là vui.
Khi nghe cái ca khúc.
Hướng về miền Trung bão lũ.
Của nhạc sĩ Phan Đình Công.
Thì cái điều đầu tiên tôi cảm nhận.
Đó là một cái gì đó rất là xúc động.
Xúc động vô cùng, cảm giác.
Đôi khi cảm giác đến nghẹn, đến nghẹn lại.
Thực sự đúng như trong cái lời hát.
Của nhạc sĩ là không biết nói gì đây.
Ca khúc này được viết ở cái hình thức là.
Ở nhịp 24 và ở giọng dê trưởng.
Thì tác giả đã.
Đã chia cái ca khúc thành.
Hai đoạn. Cái đoạn 1.
Nói về cái tình cảm, cảm xúc.
Của một người nhạc sĩ hướng về quê hương.
Về nhạc sĩ.
Viết ở cái Quang Trung với một cái tốc độ là chậm.
Để nói lên cái tình cảm da diết.
Của nhạc sĩ.
Khi mà quê hương đang chìm trong cái cảnh bão lũ.
Đó là cái hình ảnh của thiên tai.
Đấy, và cái phần 2 thì tác giả lại.
Thay đổi cái sắc thái đi.
Đó là sắc thái được đưa lên tem bô.
Nhanh hơn và ở cái quãng cao.
Với những cái tiết tấu chia nhỏ.
Để diễn tả lại cái sự khắc nghiệt.
Của thiên tai đối với quê hương của mình.
Hướng về miền Trung bão lũ.
Là sự hòa hợp về giai điệu.
Ý thơ trong ca từ.
Cảm xúc trong ca khúc đậm chất tình.
Mang tính gợi hơn là kể.
Để sau khi nghe thấy yêu hơn hồn đất.
Tình người mong manh dành cho nhau.
Nói về điểm nhấn của ca khúc.
Không thể không nhắc đến phần phối khí.
Của nhạc sĩ Đoàn Nguyên Hiếu.
Và giọng hát thiết tha của nữ ca sĩ Thu Hằng.
Những người thổi hồn cho bài hát.
Đều cảm thấy ấn tượng.
Khi trực tiếp làm việc với nhạc sĩ Văn Đình Công.
Họ được nghe những câu chuyện cảm động.
Về mảnh đất miền Trung.
Và cũng từ đó nắm rõ hồn cốt xuyên suốt.
Trong ca khúc.